Do Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì tổng hợp và báo cáo Chính phủ. Vì vậy hàng năm, Bộ Tài chính đã cân đối từ nguồn chi thường xuyên của ngân sách nhà nước.
Đối với các dự án thuộc bộ ngành thì được bố trí trong phần chi thường xuyên của bộ ngành.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ vai trò của vốn vay ODA là rất quan trọng trong những năm gần đây.
Công tác quản lý vốn vay ODA chặt chẽ hơn nhưng vẫn còn một số dự án chưa quản lý chặt gây lãng phí.
Thủ tướng yêu cầu cần rà soát, cắt giảm các mục.
Chi không cần thiết, cần có tiêu chí rõ ràng hơn về thế nào là chi cho đầu tư phát triển và thế nào là các khoản chi thường xuyên, tránh tình trạng gây khó khăn cho việc thực thi phát triển dự án.

hy vọng chờ sự quay lại của mỹ
tuy nhiên trong số tám trang tài liệu của cptpp được thông qua
có hơn hai mươi điều khoản đã bị tạm hoãn hoặc sửa đổi so với thỏa thuận tpp trước đây

Tuy nhiên, trong số 8.000 trang tài liệu của CPTPP được thông qua, có hơn 20 điều khoản đã bị tạm hoãn hoặc sửa đổi so với thỏa thuận TPP trước đây. CPTPP có những điểm khác biệt so với TPP, trong đó đáng chú ý là việc tạm hoãn lại hơn 20 điều khoản của thỏa thuận ban đầu.
Đây là những điều khoản vốn gây ra rất nhiều tranh cãi.
CPTPP một khi được thực thi sẽ xóa bỏ tới 95% hàng rào thuế quan giữa 11 thành viên còn lại.
Gồm Việt Nam, Australia, Brunei, Canada, Chile, Nhật Bản, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru và Singapore.
Vốn chiếm 12,9% GDP toàn cầu, tương đương với khoảng 10.000 tỷ đô la Mỹ.
và 14,9% giá trị giao thương thế giới.
Đem lại lợi ích thiết thực cho 500 triệu người.
Thỏa thuận CPTPP sắp được ký kết là văn kiện vô cùng quan trọng.
Bởi lẽ những quy tắc mà Tổ chức Thương mại Thế giới đề ra đang ngày càng kém hiệu quả.
Đặt ra những nguy cơ lớn cho thương mại toàn cầu.
Các nước thành viên TPP 11 tỏ ra rất nhanh chóng trong việc quảng bá những lợi ích kinh tế mà thỏa thuận có thể mang lại.

TPP thế hệ mới sẽ giúp tạo thêm nhiều việc làm trên tất cả các lĩnh vực tại Australia như nông nghiệp, chế tạo, khai khoáng, dịch vụ.
Bởi lẽ hiệp định này sẽ tạo ra những cơ hội mới về tự do mậu dịch trải rộng từ châu Mỹ đến châu Á.
Ưu tiên hàng đầu hiện nay là lợi ích thiết thực cho các nước thành viên sau thời gian dài đàm phán.
Hiện là lúc chúng ta cùng tiến đến một TPP thế hệ mới với một tầm nhìn chung.
Để được thông qua, khác với TPP.
CPTPP chỉ cần 6 trên 11 thành viên nhất trí và sẽ có hiệu lực sau 60 ngày kể từ thời điểm ký.
Một CPTPP vắng bóng Mỹ nhưng là một hiệp định đồng thuận, đã và đang mở ra cơ hội mới cho 500 triệu người dân của các quốc gia thành viên.
Sau thời gian thảo luận, sửa đổi và đi đến thống nhất, giờ.
Tiếp theo chương trình, không khí lạnh tràn về Hà Nội mưa rét, nguy cơ tố lốc.
Xác định nguyên nhân vụ cháy tại nhà máy nhiệt điện Duyên Hải 3.
Không khí lạnh đã ảnh hưởng hầu hết các tỉnh, thành phố phía Đông Bắc Bộ và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ ngày hôm nay còn có mưa rào.
Rông, ở Bắc và Trung Trung Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Gió đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét, vùng núi có nơi rét đậm với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 13 đến 16 độ C.
Vùng núi từ 9 đến 12 độ C, vùng núi cao dưới 9 độ C.
Hà Nội sáng có mưa rào và rông, trời rét, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 13 đến 16 độ C.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.
Liên quan triển khai nhiều giải pháp đồng bộ nhằm thực hiện tốt công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, giảm ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội trong năm 2018.
Một trong những giải pháp trọng tâm được Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội triển khai đó là phối hợp với ngành đường sắt đẩy nhanh tiến độ triển khai xây dựng gờ giảm tốc.
Tại 92 vị trí giao cắt giữa đường bộ và đường sắt để đảm bảo an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, tiếp tục tổ chức giao thông tại các khu vực thường xảy ra xung đột, ùn tắc giao thông.
Ngoài ra, Sở sẽ tăng cường quản lý, khai thác kết cấu hạ tầng giao thông, đẩy nhanh ứng dụng giao thông thông minh trong quản lý, điều hành giao thông.
Và triển khai dịch vụ đỗ xe thông minh iParking trên địa bàn 4 quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng, Đống Đa.
Tổ chức giao thông khoa học hợp lý tại các điểm có nguy cơ xung đột giao thông cao để giảm thiểu ùn tắc giao thông với quyết tâm không để xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài trên 30 phút.
Trong năm 2018, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng sẽ tăng cường thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm vi phạm về tải trọng phương tiện, xe chở công kềnh.
Xe dù bến cóc, xe hợp đồng trá hình chạy tuyến cố định, xe dừng đón trả khách sai quy định.
Và xử lý nghiêm vi phạm trong việc trông giữ xe trái phép trên địa bàn thành phố.
Theo đại diện Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội.
Lý giải về việc này, Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị.
Hà Nội dùng 8 xe thừa của tuyến số 01 để phục vụ nhu cầu đi lại ở khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Số lượng khách tăng nhanh, do đó trung tâm điều chỉnh nâng tần suất khai thác và phải giữ số xe đó lại.
Khu công nghệ cao Láng Hòa Lạc, làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Nhằm khống chế tốc độ gia tăng tiến tới làm giảm tỷ lệ người mắc các bệnh không lây nhiễm.
Góp phần bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe của nhân dân, ngày 8 tháng 3 tại Hà Nội.
Bộ Y tế tổ chức hội thảo tham vấn xây dựng lộ trình thực hiện quản lý bệnh không lây nhiễm.
Tại các trạm y tế xã theo nguyên lý y học gia đình.
Tại Việt Nam.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, các bệnh không lây nhiễm là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong.
Ước tính cứ 10 trường hợp tử vong thì có 7 người chết do các bệnh không lây nhiễm.
Như ung thư, tim mạch, đái tháo đường, bệnh phổi, hen phế quản.
Nhằm thực hiện chiến lược quốc gia trong phòng chống các bệnh không lây nhiễm.
Một trong những giải pháp quan trọng được ngành y tế xác định.
Là tích hợp nguyên lý y học gia đình vào mạng lưới y tế tuyến xã.
Trong khuôn khổ chương trình, các bên cùng nhau trao đổi kinh nghiệm và đề xuất lộ trình triển khai quản lý bệnh không lây nhiễm.
Theo nguyên lý y học gia đình.
Theo đó, phần đầu đến năm 2020, 100% trạm y tế được đào tạo về dự phòng.
Quản lý điều trị các bệnh không lây nhiễm.
Đồng thời tăng ít nhất 25% tỷ lệ người mắc bệnh không lây nhiễm.
được quản lý so với năm 2007.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị tổng kết công.
Năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018 của ngành công thương.
Thông báo kết luận nêu rõ, trong thời gian tới, ngành công thương cần tập trung phát triển sản xuất công nghiệp.
Xuất nhập khẩu và thương mại nội địa theo chiều sâu, thúc đẩy tái cơ cấu ngành công nghiệp.
Đẩy mạnh phát triển công nghiệp chế biến chế tạo, công nghiệp phục vụ nông nghiệp.
Công nghiệp hỗ trợ gắn với các tập đoàn đa quốc gia, đổi mới công nghệ.
Ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến để nâng cao năng suất lao động trong công nghiệp.
Ưu tiên thu hút đầu tư dự án công nghệ cao, có tính cạnh tranh, thân thiện môi trường.
Thúc đẩy xuất khẩu, giữ vững thị trường trong nước, đặc biệt là kênh phân phối hàng hóa.
Ngành công thương phải có một tầm nhìn mới, một quyết tâm mới và một chương trình hành động sống động.
Gắn với thực tiễn và xu thế phát triển để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đề ra.
Tạo nền tảng vững chắc cho sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, hôm qua mùng 7 tháng 3, một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại nhà máy nhiệt điện Duyên Hải 3, tỉnh Trà Vinh. Nguyên nhân bước đầu được xác định là do hàn xì.
Có thể trong quá trình thi công ở công trường nhà máy, các công nhân hàn đã để bụi hàn rớt xuống.
Các vật liệu dễ cháy khiến ngọn lửa bùng phát. Đám cháy nằm ở trên cao, diện tích rộng.
Gió lớn nên việc dập lửa rất khó khăn. Sau gần 4 tiếng đồng hồ, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy chưa phát hiện thiệt hại về người, tuy nhiên đã phá hủy gần 70% khối lượng công trình đã thi công.
Tăng trưởng tín dụng đầu năm nay thấp hơn so với cùng kỳ năm 2017. Tính đến cuối tháng 2.
Ước tăng khoảng 1% so với cuối năm 2017, trong khi mức tăng tháng 1 đã là 0,9.
Đây là số liệu trong báo cáo mới đây của Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Trong đó tỷ trọng tín dụng chung, dài hạn tiếp tục giảm.
Chiếm 53% tổng tín dụng so với mức 55,2% cuối tháng 1 năm 2017.
Về cơ cấu tín dụng theo loại tiền, tỷ trọng tín dụng bằng ngoại tệ tiếp tục giảm.
Chiếm 8 tổng tín dụng. Tổng huy động tăng 0,5 so với cuối năm hai nghìn.
Như vậy, thị trường tài chính tiền tệ đầu năm nay có nhiều khác biệt.
Huy động tăng ngay cả trong mùa Tết, trái với quy luật sụt giảm các năm trước đó.
Đáng chú ý, xu hướng tăng trưởng tín dụng chậm lại cho thấy dấu hiệu của chính sách tín dụng thận trọng hơn.
Chiều 7 tháng 3 tại cửa biển Tam Quan Bắc, Ủy ban Nhân dân huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã làm lễ mở đầu mùa khai thác hải sản năm 2018 cho ngư dân trong huyện.
Hàng trăm chiếc tàu đánh bắt xa bờ đã đồng loạt xuất bến ra khơi ngay sau lễ.
Hoài Nhơn là huyện kinh tế trọng điểm của tỉnh Bình Định.
Toàn huyện có hơn 23 km bờ biển, 6 xã ven biển.
Hoài Nhơn là huyện đóng góp lực lượng tàu thuyền và ngư dân hiện diện trên vùng biển khơi.
Góp phần bảo vệ vùng biển, đảo của Tổ quốc lớn nhất cả nước.
Theo nghi thức truyền thống, các lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định.
Cùng huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Hoài Nhơn đã thả 100.000 con tôm thẻ post.
Và 1 con cá chẽm giống xuống biển để tái tạo nguồn lợi thủy sản địa phương.
Thực hiện Nghị định 67 năm 2014 của Chính phủ về một số giải pháp hỗ trợ phát triển thủy sản.
Ngư dân huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đã đóng mới 25 tàu thuyền.
Trong đó 18 tàu vỏ thép, một tàu composite và 6 tàu vỏ gỗ.
Ngư dân Hoài Nhơn đang tiếp tục thực hiện đóng mới tàu thuyền theo chính sách này của chính phủ.
Đồng thời áp dụng các giải pháp khai thác hiện đại, bảo đảm chất lượng và có trách nhiệm với cộng đồng.
Bộ Xây dựng vừa ban hành thông tư số 02/2018 quy định về trách nhiệm bảo vệ môi trường của chủ dự án, nhà thầu thi công trong thi công các công trình xây dựng.
Thông tư này sẽ có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2019.
Theo đó, chủ dự án sẽ có trách nhiệm lập kế hoạch quản lý và bảo vệ môi trường trên cơ sở chương trình quản lý môi trường.
Trong báo cáo đánh giá tác động môi trường đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Bố trí nhân sự phụ trách về môi trường theo quy định của pháp luật, đình chỉ thi công và yêu cầu nhà thầu khắc phục.
Để bảo đảm yêu cầu về bảo vệ môi trường, khi phát hiện nhà thầu vi phạm nghiêm trọng các quy định về bảo vệ môi trường.
Trách nhiệm đối với nhà thầu thi công sẽ là thực hiện kế hoạch quản lý và bảo vệ môi trường.
Và các quy định về bảo vệ môi trường trong quá trình thi công gói thầu.
Đối với Sở Xây dựng các tỉnh, thành phố có trách nhiệm lập báo cáo công tác bảo vệ môi trường.
Gửi về Bộ Xây dựng trước ngày 15 tháng 1 của năm kế tiếp.
Tác với Anh. Trung Quốc hối thúc nối lại đàm phán sáu bên về phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Sau khi có thông tin về dự thảo phương hướng chỉ đạo trong quan hệ giữa Liên minh châu Âu EU và nước Anh sau Brexit.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk tuyên bố EU không muốn dựng lên một bức tường ngăn cách với Anh.
Theo ông Donald Tusk, EU muốn hai bên tiếp tục duy trì mối quan hệ đối tác gần gũi nhất có thể sau Brexit. Prime Minister Theresa May.
Trên tinh thần đó, ông đề xuất.
Một sự hợp tác chặt chẽ giữa hai bên trên nhiều lĩnh vực.
Như cuộc chiến chung chống lại chủ nghĩa khủng bố và tội phạm quốc tế.
Các chương trình về nghiên cứu sáng tạo cũng như về giáo dục và văn hóa.
Bên cạnh đó, ông cũng đề xuất cần tránh để xảy ra những hậu quả thái quá do Brexit.
Như việc có thể xảy ra tình trạng xáo trộn về giao thông hàng không giữa hai bên.
Dự thảo về quan hệ tương lai EU và Anh đã được trình lên cho lãnh đạo của 27 nước thành viên.
Nếu được thông qua tại hội nghị thượng đỉnh EU vào cuối tháng này.
Đây sẽ là quan điểm chính thức của EU trong các cuộc đàm phán thương mại với Anh.
Trung Quốc vừa bày tỏ hy vọng các vòng đàm phán sáu bên về vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Sẽ sớm bắt đầu sau khi quan hệ hai miền ghi nhận nhiều chuyển động tích cực.
Theo người phát ngôn thuộc Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng.
Việc sớm tái khởi động vòng đàm phán sáu bên là mong muốn chung của cộng đồng quốc tế.
Khẳng định Bắc Kinh hoan nghênh, ủng hộ các cuộc trao đổi và tiếp xúc.
Giữa giới chức hai miền Triều Tiên kể từ sau Olympic mùa đông Pyeongchang 2018 diễn ra tại Hàn Quốc.
Đồng thời nhấn mạnh, Trung Quốc hy vọng tất cả các bên liên quan coi đây là một cơ hội.
Và hợp tác cùng nhau vì mục tiêu giải trừ hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Trước đó, các quan chức Hàn Quốc thông báo Seoul và Bình Nhưỡng đã nhất trí tổ chức hội nghị thượng đỉnh.
Lần đầu tiên sau hơn 10 năm qua vào cuối tháng 4 tới tại làng đình chiến Panmunjom.
Đây là kết quả tích cực từ chuyến thăm của phái đoàn quan chức Hàn Quốc cấp cao tới Triều Tiên.
Hội thẩm đoàn hạt Broward thuộc bang Florida của Mỹ vừa chính thức buộc tội Nikolas Cruz.
Thủ phạm trong vụ xả súng tại trường cấp 3 ở bang này hôm 14 tháng 2 vừa qua.
Phạm 17 tội danh cố ý giết người cấp độ 1 và 17 tội danh âm mưu giết người cấp độ 1.
Nicolas Cruz, 19 tuổi, là một học sinh cũ của trường.
Đối tượng đã dùng khẩu súng trường AR-15 tấn công các lớp học, làm ít nhất 17 người thiệt mạng.
Sau khi gây án, Cruz đã bỏ trốn trước khi bị bắt tại một thị trấn cách ngôi trường này gần 2 km.
Và được chuyển tới bệnh viện để điều trị một số vết thương nhẹ.
Cảnh sát đã tiến hành lục soát nhà riêng của hung thủ và cho biết tên này là một kẻ đam mê súng đạn.
Các cơ quan thực thi pháp luật liên bang và địa phương thừa nhận đã tiếp nhận được một số cảnh báo.
Về nguy cơ đối tượng có những hành vi bạo lực nhưng đã không có các phản ứng phù hợp.
Sau vài tuần xảy ra vụ xả súng trên, các nghị sĩ cơ quan lập pháp của bang Florida.
Thông qua các biện pháp kiểm soát súng.
Qua đó cho phép nâng mức tuổi tối thiểu sở hữu súng từ 18 lên 21.
Ngoài ra, dự luật cũng cho phép trang bị súng cho một số nhân viên trong trường học.
Để tăng cường an toàn trong trường học.
Theo báo cáo do Tổ chức Lao động Quốc tế ILO công bố trước thềm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Tuy thế giới đã đạt được một số tiến bộ trong việc thu hẹp tình trạng bất bình đẳng giới trong 20 năm qua.
Song nữ giới vẫn ít có cơ hội tiếp cận việc làm hơn.
Có xu hướng phải chấp nhận những việc làm chất lượng thấp hơn nhiều.
Và phải đối diện với nhiều rào cản trong bổ nhiệm vào các chức vụ quản lý.
Theo báo cáo của tổ chức ILO, tỷ lệ phụ nữ tham gia lực lượng lao động toàn cầu là 48,5% trong năm 2000.
Thấp hơn 26,5% so với tỷ lệ của nam giới.
Tính trung bình, cứ 10 nam giới có việc làm thì chỉ có 6 phụ nữ được tuyển dụng.
Mặc dù thế giới đã được một số tiến bộ về cải thiện bất bình đẳng giới.
Song cơ hội phát triển của phụ nữ trong công việc vẫn còn thua xa nam giới.
Và cần tạo ra thêm việc làm, việc trả lương đến cách đối đãi và sự thăng tiến cho phụ nữ.
Về chất lượng công việc, số phụ nữ làm việc kinh doanh gia đình cao gấp đôi số nam giới.
Điều này có nghĩa là phụ nữ đóng góp vào hoạt động kinh doanh gia đình theo định hướng thị trường.
Song họ thường xuyên phải chịu những điều kiện lao động nhiều rủi ro.
Kết quả là tại các quốc gia đang phát triển, phụ nữ vẫn chiếm đa số lực lượng lao động không chính thức.
Ngoài ra, với tốc độ hiện tại, thế giới sẽ cần tới 70.
Năm để chấm dứt tình trạng bất bình đẳng giới thu nhập giữa nữ giới và nam giới.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.